Tỉnh Phú Yên đang triển khai điều tra khảo sát điều kiện đất đai thổ nhưỡng tại các khu vực.
Để có cơ sở tư vấn, hướng dẫn người dân sản xuất trồng trọt phù hợp mang lại hiệu quả kinh tế.
Và làm cơ sở để mời gọi đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Kết quả tái cơ cấu ngành nông nghiệp giai đoạn 2016-2020 đã giúp Phú Yên đạt tốc độ tăng trưởng bình quân 3,6.
Thu nhập bình quân đầu người ở nông thôn hơn 31 triệu đồng một người.
Trong đó tại các xã đạt chuẩn nông thôn mới đạt khoảng 41 triệu đồng.
Từ năm 2021, ngoài những định hướng giải pháp phát triển ngành nông nghiệp.
Sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, sự tham gia tích cực của người dân và doanh nghiệp.
Ubnd tỉnh Phú Yên sẽ mời đoàn chuyên gia của các bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ tiến hành khảo sát, nghiên cứu, giúp tỉnh định hướng phát triển.
Điều chỉnh đề án cơ cấu lại ngành nông nghiệp, một thế mạnh chưa được phát huy triệt để của địa phương.